Thưa quý vị, nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức Olaf Scholz đã thăm chính thức Việt Nam. Lễ đón chính thức Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức Olaf Scholz được tổ chức trọng thể vào chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì lễ đón. Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội đàm với Thủ tướng Olaf Scholz.
Tại hội đàm, hai thủ tướng đã trao đổi toàn diện về quan hệ hợp tác song phương và các vấn đề khu vực quốc tế cùng quan tâm, đã thống nhất các phương hướng, biện pháp lớn để đẩy mạnh toàn diện hợp tác giữa hai nước.
Hai bên đã nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao, trên tất cả các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương, thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Về kinh tế thương mại, hai nhà lãnh đạo khuyến khích các cơ quan doanh nghiệp hai nước tiếp tục triển khai đầy đủ hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Quốc hội Đức sớm hoàn tất phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA, khuyến khích các doanh nghiệp Đức chuyển hướng mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực thế mạnh của Đức như chuyển đổi số, năng lượng tái tạo, hạ tầng chiến lược, thúc đẩy Đức ủng hộ Ủy ban châu Âu EC sớm gỡ bỏ thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam, tạo thuận lợi cho xuất khẩu nông thủy sản của Việt Nam vào thị trường Đức.
Trước mắt, hỗ trợ xây dựng các kho ngoại quan cho hàng hóa Việt Nam tại Đức. Thủ tướng Olaf Scholz khẳng định hiệp định EVFTA là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai bên.
Nhấn mạnh các tập đoàn, doanh nghiệp Đức ngày càng quan tâm đến Việt Nam có ổn định chính trị và môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi, đặc biệt trong các lĩnh vực năng lượng tái tạo, cơ sở hạ tầng, công nghiệp chế tạo.
Về ứng phó với biến đổi khí hậu, hai bên thống nhất đẩy mạnh hợp tác về phát triển năng lượng tái tạo, hỗ trợ các vùng bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu như đồng bằng sông Cửu Long.
Phối hợp để các bên sớm nhất trí về tuyên bố chính trị về cơ chế đối tác chuyển đổi năng lượng công bằng trên cơ sở đảm bảo hài hòa lợi ích.
Về an ninh lương thực, hai bên nhất trí sớm thiết lập các cơ chế hợp tác nhằm đóng góp cho việc giải quyết đứt gãy nguồn cung, ứng phó với an ninh lương thực toàn cầu.